Ngày 5 tháng 7 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp đại sứ của các quốc gia New Zealand, Indonesia.
Và Phó Đại sứ đại diện lâm thời của Australia tại Việt Nam để trao đổi thông tin về mối quan hệ hợp tác ngoại giao kinh tế giữa Việt Nam với các bên.
Tại các buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng khi được tiếp các đại sứ.
Đặc biệt là việc các đại sứ khẳng định hỗ trợ tích cực cho chuyến thăm và làm việc của Phó Thủ tướng.
Tại New Zealand, Australia và Indonesia trong tháng 7 năm 2017 này.
Bà Wendy Matthew, đại sứ New Zealand mong muốn tăng cường trao đổi về thương mại và quan hệ chính trị giữa hai quốc gia.
Trong các diễn đàn đa phương, New Zealand mong muốn thúc đẩy hợp tác hai nước lên tầm cao mới, thành đối tác chiến lược.
Nhưng bà đại sứ cho rằng còn nhiều việc hai bên cần phải làm để nâng kim ngạch thương mại của hai nước lên 1,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Vui mừng khi hợp tác hai quốc gia ngày một phát triển.
Phó Thủ tướng mong muốn hai bên đẩy mạnh hợp tác hơn nữa trong lĩnh vực nông nghiệp, giáo dục và đào tạo, quản lý rủi ro thiên tai.
Trao đổi việc phối hợp hợp tác chính trị tại các diễn đàn đa phương.
Giao các cơ quan liên quan nghiên cứu tiến hành nâng cấp quan hệ từ đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược với New Zealand.
Còn ngài Phó Đại sứ đại diện lâm thời Australia Leighton Peer cũng cho biết cùng với Việt Nam.
Australia mong muốn được trao đổi về nâng cấp quan hệ giữa hai quốc gia.
Từ quan hệ hợp tác toàn diện tăng cường lên cấp đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Thảo luận, trao đổi về các vấn đề an ninh khu vực và các vấn đề về phát triển doanh nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Mong muốn Việt Nam ủng hộ Australia ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Thế giới năm 2015.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định Việt Nam coi trọng mối quan hệ ngoại giao, kinh tế, hợp tác đầu tư với Australia.
Sẵn sàng trao đổi, thảo luận các vấn đề liên quan tới hai quốc gia vì sự hợp tác và thịnh vượng của mỗi bên.
Tiếp đại sứ Indonesia Ibnu Hadi, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ Indonesia là đối tác chiến lược rất quan trọng của Việt Nam.
Trong quan hệ nội khối ASEAN và Việt Nam mong muốn thúc đẩy quan hệ ngoại giao, hợp tác đầu tư với Indonesia.
Đại sứ Ibnu Hadi cho biết, về phía Indonesia coi trọng chuyến thăm của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ tới Indonesia.
Trước thềm chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới quốc đảo này trong tháng 8 năm 2015.
Indonesia mong muốn được trao đổi thông tin, tăng cường hợp tác với Việt Nam trong các lĩnh vực đổi mới doanh nghiệp.
Xác lập đường bay của Vietjet Air từ thành phố Hồ Chí Minh tới thủ đô Jakarta.
Phó Thủ tướng cho biết Chính phủ sẽ chỉ đạo các bộ ngành chuẩn bị tốt các văn kiện để hai bên ký kết.
Trong chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Indonesia, ủng hộ việc mở đường bay thẳng giữa hai quốc gia.
Để tăng cường hợp tác kinh tế và giao lưu nhân dân.